Nhân kỷ niệm 100 năm Quốc khánh nước Cộng hòa Azerbaijan ngày 28 tháng 5 năm.
1918, ngày 28 tháng 5 năm 2018, tại Hà Nội, Đại sứ quán Azerbaijan tại Việt Nam đã tổ chức buổi lễ kỷ niệm 100 năm thành lập.
Tham dự có đồng chí Uông Chu Lưu, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội.
Phát biểu tại buổi lễ, Đại sứ Cộng hòa Azerbaijan tại Việt Nam Anat Aymanov nhấn mạnh.
Ngày 28 tháng 5 là một trong những ngày huy hoàng nhất trong lịch sử của nhà nước Azerbaijan khi 100 năm trước.
Với việc thông qua tuyên ngôn độc lập lịch sử, nước Cộng hòa Dân chủ đầu tiên ở phương Đông và trong toàn bộ thế giới Hồi giáo.
Cộng hòa Dân chủ Azerbaijan đã được ra đời.
Đến nay, Cộng hòa Azerbaijan đã đạt được nhiều thành công trong các lĩnh vực khác nhau và là quốc gia có mối quan hệ hữu nghị truyền thống, gắn bó lâu đời với Việt Nam.
Trải qua hơn 25 năm kể từ ngày thiết lập quan hệ ngoại giao, Việt Nam và Azerbaijan đã cùng nhau đạt được.
Nhiều thành tựu đáng mừng trong các lĩnh vực.
Hai nước đang phấn đấu đưa kim ngạch thương mại hai chiều lên 1 tỷ đô la Mỹ vào những năm tới.
Với việc thúc đẩy hợp tác trong các lĩnh vực tiềm năng gồm năng lượng, nông nghiệp, giáo dục, du lịch.